Ở Đà Nẵng, phong trào câu lạc bộ gia đình cùng hiến máu tình nguyện nhiều lần đã tạo sự lan tỏa trong cộng đồng và ngày càng thu hút nhiều người tham gia hiến máu.
Điều này không chỉ góp phần bảo đảm nguồn máu cứu người tại các bệnh viện ở Đà Nẵng mà còn hỗ trợ cấp cứu kịp thời cho người bệnh ở các tỉnh lân cận.
Dù rất bận rộn với công việc nhưng sau khi nhận được thông báo của Hội Chữ thập đỏ quận.
Chị Đoàn Thị Quyên ở phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã cùng các thành viên trong gia đình tranh thủ tham gia hiến máu tình nguyện.

trị đoàn thị quyên ở phường thọ quan quận sơn trà thành phố đà nẵng đã cùng các thành viên trong gia đình tranh thủ tham gia hiến máu tình nguyện